Chương trình trao học bổng Quỹ hạt giống Việt năm 2018 do báo Nhân dân tổ chức vừa kết thúc tốt đẹp tại thành phố Cần Thơ.
Tham dự chương trình có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Thường trực.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, các bộ ban ngành trung ương.
Trong suốt 6 năm vừa qua, Quỹ hạt giống Việt đã và đang thực hiện tốt mục tiêu, ý nghĩa của mình.
Đó là hướng đến các em học sinh trong cả nước, hướng đến những hoàn cảnh, những mảnh đời nghèo khó nhưng có chí hướng.
Hoài bão vươn lên trong cuộc sống.
Qua đó nhằm tạo điều kiện giúp các em phát triển bản thân cũng như được thụ hưởng môi trường giáo dục tốt nhất.
Với tinh thần đó, Quỹ hạt giống Việt năm nay đã dành tặng 3,9 tỷ đồng cho 1.300 em.
Học sinh nghèo hiếu học có thành tích xuất sắc trong năm học 2017 2018 cho khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Mỗi suất học bổng trị giá 3 triệu đồng.
Theo ban tổ chức, toàn bộ 1.300 suất học bổng lần này do Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt tài trợ.
Đây cũng là đơn vị đã có nhiều đóng góp cho các chương trình khuyến học, khuyến tài và an sinh xã hội.
Của nhiều địa phương trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.